Từ ngày 5 tháng 6 đến ngày 9 tháng 6, Bộ Tài chính chính thức lấy ý kiến của các bộ ngành đối với dự thảo nghị định về giảm 50% lệ phí trước bạ đối với ô tô sản xuất hoặc lắp ráp trong nước.
Đây là nghị định cụ thể hóa nghị quyết 84 của chính phủ nhằm kích cầu thị trường này sau dịch COVID-19.
Dự thảo nghị định quy định mức thu lệ phí trước bạ lần đầu đối với ô tô, rơ móc hoặc sơ mi rơ móc được kéo bởi ô tô và các loại xe tương tự được sản xuất, lắp ráp trong nước.
Bằng 50% mức thu lệ phí trước bạ đối với các loại xe này theo quy định trước đây.
Thời gian áp dụng kể từ ngày nghị định này có hiệu lực thi hành đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2021, mức thu lệ phí trước bạ đối với ô tô sản xuất trong nước sẽ trở về như mức cũ.
Trong 3 tháng đầu năm 2020, do tác động của dịch bệnh, kim ngạch nhập khẩu linh phụ kiện ngành ô tô ước đạt 907 triệu đô la Mỹ, giảm 7% về giá trị so với cùng kỳ.
Năm 2019.
Dịch bệnh ảnh hưởng lớn đến lượng tiêu thụ ô tô trên thị trường cùng với sự cạnh tranh gay gắt của ô tô nhập khẩu trong thời gian tới.
Tạm thời dự báo, nhu cầu nhập khẩu linh phụ kiện ô tô trong năm 2020 sẽ không tăng so với năm 2019.
Thưa quý vị, việc chính thức giảm 50% lệ phí trước bạ cho ô tô sản xuất lắp ráp trong nước đến hết năm 2020 trong nghị quyết số 80.
Là động thái rất tích cực của chính phủ trong tình hình hậu COVID-19.
Đáng chú ý là chính phủ cũng cho phép xây dựng một nghị định mới.
Theo trình tự.
Thủ tục rút gọn nhằm tạo hành lang pháp lý, bảo đảm sự hỗ trợ kịp thời, công khai và minh bạch.
Tuy nhiên đến nay thì Bộ Tài chính vẫn đang trong quá trình lấy ý kiến về văn bản này.
Kích cầu tiêu dùng, hỗ trợ cho người dân và doanh nghiệp nếu không bảo đảm tính kịp thời.
Thì mục tiêu của chính sách liệu có đạt được hay không?
Mời quý vị cùng gặp gỡ biên tập viên Thúy Quỳnh cùng với chuyên gia kinh tế Vũ Đình Ánh qua phần trò chuyện ngay sau đây.
Vâng, xin cảm ơn trường quay S2.
Và cũng xin được chân thành cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân ạ.
Thưa ông là theo dự thảo nghị định này thì để được hưởng mức giảm 50% thuế trước bạ.
Thì người mua xe cần phải lưu ý những điều gì ạ?
Tôi cho rằng đây là một cái nội dung tốt.
Tuy nhiên, người mua xe cần lưu ý đây là phí trước bạ hay như chị nói là một cái dạng thuế trước bạ.
Do đó nó chỉ được áp dụng khi mà cái xe hay cái phương tiện vận tải này đã được mua.
Và cái người sử dụng đi đăng ký.
Và khi đó thì họ nộp cái phí trước bạ và họ được hưởng giảm 50%.
Thì đây là cái mà họ đặc biệt lưu ý chứ không phải là cái phí này áp dụng ngay khi mà người ta mua xe.
Hay thậm chí trừ lùi vào cái giá xe phải thanh toán.
Để tính phí trước bạ thì không phải là cái giá trên cái hợp đồng mua bán.
Giữa cái người mua và cái cơ sở, cái nơi mà bán xe.
Mà đây là theo cái khung giá, cái bảng giá quy định của cơ quan chức năng.
Của Bộ Tài chính để làm cơ sở căn cứ tính cái phí trước bạ.
Và căn cứ vào đó để giảm 50% cái phí trước bạ.
Vâng, thưa ông, thời gian áp dụng việc giảm 50% lệ phí trước bạ khi mà mua ô tô lắp ráp trong nước ạ.
Thì phụ thuộc vào tốc độ hoàn thiện văn bản hướng dẫn từ Bộ Tài chính.
Vậy thì theo ông là với thủ tục rút gọn và thời gian hoàn tất một nghị định.
Thường là sẽ phải mất bao lâu ạ?
Có thể nói là cái quy trình mà soạn thảo văn bản.
Một cái văn bản như cái nghị định của chúng ta thì khá là lâu.
Có thể nói là như vậy là bởi vì ngoài việc là Bộ Tài chính đã rất là chủ động đề xuất các cái nội dung.
Thì cần phải lấy ý kiến của các cái bộ.
Ban ngành chức năng và thông thường thì cũng phải mất vài tháng.
Các bộ ban ngành mới có cái câu trả lời và khi đó thì cái nghị định mới có cái cơ sở hay cái căn cứ được ban hành.
Do đó thì tôi cho rằng nếu ngay cả với cái quy trình rút gọn.
Thì chắc chúng ta cũng phải mất cỡ khoảng 1 tháng đến 2 tháng.
Thì mới ban hành được một nghị định như vậy.
Khi mà thời gian ưu đãi thì chưa rõ ràng, nhưng mà thời gian hết hiệu lực của chính sách này.
Thì chỉ trong vòng có 6 tháng thôi.
Nếu như mà việc ban hành nghị định này chậm trễ.
Thì sẽ gây những cái ảnh hưởng gì đối với thị trường ô tô sản xuất trong nước?
Vâng, rõ ràng thì cái thời gian mà chúng ta áp dụng có thể nói là quá ngắn.
Chỉ dành cho cái năm 2020 này.
Trong khi đó thì ngay cả cái quy trình ban hành văn bản.
Thì dường như là cũng khá là chậm.
Là nó làm giảm cái tác động tích cực của một cái biện pháp.
Mà tôi đánh giá là khá là hữu hiệu nếu chúng ta áp dụng ngay kịp thời.
Kinh nghiệm mà từ những cái biện pháp giải pháp khác.
Khi mà cái biện pháp hỗ trợ, cứu trợ mang tính khẩn cấp.
Nhưng mà do cái quy trình hành chính của chúng ta nó quá kéo dài.
Thì rõ ràng nó tạo ra những cái bất cập không đáng có.
Và thậm chí trong thời gian gần đây chúng ta lại thấy một tình trạng ngược lại.
Là cái ô tô sản xuất trong nước không những là dễ dàng tiêu thụ hơn.
Mà thậm chí rất nhiều người họ lại chững lại.
Và để đợi khi mà có cái quy định mà được hưởng ưu đãi 50% phí trước bạ.
Như vậy vô hình chung thì nó lại còn có tác dụng ngược nữa.
Thì tôi cho rằng đây là một cái mà chúng ta rất cần rút kinh nghiệm.
Ngoài cái nội dung ưu đãi hỗ trợ.
Thì cái vấn đề về tính khẩn cấp kịp thời của các cái biện pháp là rất quan trọng.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Thưa quý vị và các bạn, khi nghị quyết 84 được ban hành.
Thì điều mà cả nhà sản xuất lắp ráp ô tô trong nước và người dân đều mong muốn.
Đó là chính phủ sớm ban hành ngay nghị định.
Để chính sách kích cầu tiêu dùng này sớm được thực thi.
Tuy nhiên có lẽ quy trình thủ tục có rút mà lại chưa gọn.
Thực tế là văn bản này chậm ban hành ngày nào.
Thì số ngày mà người dân và doanh nghiệp hưởng chính sách ưu đãi đó.
Sẽ ít ngày đi.
Hy vọng là chính phủ sẽ sớm ban hành nghị định trong thời gian tới.
Để những mục tiêu mà chúng ta đề ra trong nghị quyết sẽ được hiện thực hóa.